Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi tiếp Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Na Uy tại Việt Nam Siren Jemay Eriksson và Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Cộng hòa Séc tại Việt Nam Vitebslav Greb.
Tại buổi tiếp Đại sứ Na Uy, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cảm ơn chính phủ Na Uy đã dành cho Việt Nam nguồn vốn ODA quan trọng.
Góp phần hỗ trợ Việt Nam hoàn thành trước thời hạn một số mục tiêu phát triển thiên niên kỷ của Liên Hợp Quốc.
Về trao đổi thương mại, đầu tư hai nước thời gian qua đã phát triển nhưng chưa tương xứng với tiềm năng.
Chủ tịch Hội đề nghị hai bên tăng cường trao đổi kinh nghiệm, chuyển giao công nghệ trong các lĩnh vực mà Na Uy có thế mạnh và Việt Nam có nhu cầu.
Hiện Na Uy đang là điều phối viên đàm phán hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam với khối mậu dịch tự do châu Âu.
Vì vậy, Chủ tịch hội đề nghị Na Uy thúc đẩy sớm kết thúc đàm phán và ký kết hiệp định này.
Về phần mình, Đại sứ Na Uy Siren Jime Eriksen hy vọng Hiệp định Thương mại Tự do sẽ sớm được ký kết và mở ra cơ hội kinh doanh mới cho các nước.
Đồng thời mong muốn quan hệ thương mại hai nước trong thời gian tới sẽ được thúc đẩy mạnh mẽ hơn.
Đại sứ Na Uy thông báo, trong tháng 5 sẽ có một đoàn doanh nghiệp kinh doanh về lĩnh vực kinh tế biển đến Việt Nam để mở rộng hợp tác.
Tại buổi tiếp Đại sứ Cộng hòa Séc, Đại sứ Vitezslav Greb bày tỏ Việt Nam là đất nước mà ông rất yêu quý.
Bởi đây là đất nước có bề dày lịch sử và người Việt Nam luôn kiên cường trong đấu tranh giành độc lập dân tộc.
Hiện tại có khoảng 100.000 kiều bào Việt Nam đang sinh sống và học tập tại Séc. Đây là cộng đồng lớn thứ ba ở châu Âu sau Đức và Pháp.
Cách đây không lâu, cộng đồng người Việt đã được chính phủ Séc công nhận là dân tộc thiểu số.
Chính phủ Séc cũng mong muốn được hỗ trợ nhiều hơn nữa để người Việt Nam tại Séc phát triển và giữ gìn bản sắc dân tộc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định những người Việt ở Séc đã có những đóng góp nhất định trong sự phát triển của Séc.
Chủ tịch Quốc hội cũng bày tỏ vui mừng và hoan nghênh ngài Tổng thống Cộng hòa Séc sẽ có chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam trong tháng 6 này.
Cùng với chuyến thăm của đoàn đại biểu cấp cao của Quốc hội Việt Nam sẽ mở ra một giai đoạn phát triển trong mối quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa hai nước.